Cùng với Thụy Điển, Phần Lan đã từ bỏ chính sách không liên kết quân sự.
Đăng ký trở thành thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sau khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát vào cuối tháng 2 năm 2022.
Nhưng nỗ lực của Phần Lan đang gặp trở ngại từ phía Thổ Nhĩ Kỳ.
Thổ Nhĩ Kỳ nhấn mạnh Phần Lan phải công khai tuyên bố gỡ cấm vận vũ khí với nước này.
Để đổi lại việc Ankara tán thành Helsinki trở thành thành viên của NATO.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra phát biểu trước thềm chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan.
Quan chức trên dự kiến thảo luận về nguyện vọng gia nhập NATO của Phần Lan.
Với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày 8 tháng 12.
Vào tháng 9, Thụy Điển công bố sẽ dỡ bỏ lệnh cấm vận vũ khí áp dụng với Thổ Nhĩ Kỳ từ năm 2000.
Sau khi Ankara tiến hành chiến dịch quân sự chống các tay súng người Kurd tại Syria.
Thổ Nhĩ Kỳ không tán thành việc gia nhập NATO của Thụy Điển, Phần Lan.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ, Hungary vẫn chưa thể phê chuẩn đơn của Thụy Điển và Phần Lan.
Trong khi đó, 28 quốc gia thành viên NATO khác đã tán thành.